Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khởi công ngầm tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Đoạn ngầm từ ga Ba Son đến ga Nhà Hát thành phố có chiều dài là 781 mét.
Đây là tuyến metro đầu tiên ở Việt Nam tiến hành đào đường hầm bằng robot TBM.
Với công nghệ hiện đại theo phương pháp đào khiên.
Đây là hạng mục thuộc gói thầu 1B của tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Do liên doanh nhà thầu Shimizu Meada Nhật Bản đảm nhiệm.
Như vậy, đây sẽ là tuyến metro đầu tiên ở Việt Nam đào đường hầm ngầm.
Với đường kính lên tới 6,79 mét.
Robot TBM thực chất là thiết bị đào ngầm hiện đại từ Nhật Bản.
Có chiều dài 70 m, nặng 300 tấn, có khả năng đào đất an toàn.
Và tạo ra vách tường của hầm dưới độ sâu 17 mét.
Thiết bị trên đã được đơn vị thi công lắp ráp từ tháng 1 năm 2000.
So với các phương pháp đào ngầm thông thường, phương pháp khoan đào TBM.
Được cho là giảm thiểu tối đa ảnh hưởng tới giao thông và các công trình xây dựng xung quanh.
Ít chiếm dụng diện tích, ít gây rung chấn, tiếng ồn và thân thiện với môi trường.
Đoạn hầm khoan đào TBM sẽ xuất phát từ ga Ba Son đến ga Nhà hát thành phố.
Gồm hai ống hầm đơn có chiều dài 781 mét.
Dự kiến việc khoan tuyến hầm này sẽ hoàn thành vào tháng 12 năm 2020.
Sau đó, robot TBM sẽ được tháo rỡ và vận chuyển về lại ga Ba Son.
Để tiếp tục khoan hầm phía Tây và đến ga Nhà hát thành phố vào tháng 6 năm 2015.